Một bộ phận của vùng tiền vùng châu thổ sông Mekong rộng đến hơn 40.000 km vuông.
Tuy diện tích nông nghiệp chiếm chưa đến 30%, nhưng miền Tây Nam Bộ đóng góp tới 50% sản lượng lúa cho cả nước.
Bình quân lương thực đầu người gấp 2,3 lần so với lương thực trung bình cả nước.
Người ta ước tính, một nông dân chân lấm tay bùn miền Tây có thể làm ra lúa gạo nuôi sống một người ở miền đất khác.
Đồng bằng sông Cửu Long còn là nơi xuất khẩu gạo chủ lực của cả đất nước.
Nhưng ít ai biết, đa số những cánh đồng cò bay thẳng cánh trước đây chỉ làm lúa hai vụ, do từ tháng 7 đến tháng 10 âm lịch.
Nước lũ từ sông Mekong đổ về làm ngập trắng những cánh đồng lúa màu mỡ.
Những năm gần đây, hệ thống đê bao đã tạo điều kiện cho nhiều nơi tăng sản lượng với lúa vụ ba, thu nhập tăng, sản lượng tăng.
Và đó cũng là cơ hội để nhiều nghề phụ.
Phát triển.
Nhờ tính sáng tạo, năng động nên người ta hay nói đùa.
Trên cánh đồng lúa miền Tây, không có thứ gì là không làm ra tiền.
Mọi vật, mọi sự việc, mọi điều kiện với người nông dân miền Tây Nam Bộ đều có thể nghĩ ra cách mưu sinh.
Tìm một mùa nông nhạt ngay trong những ngày con nước tràn bờ thật không dễ.
Sau những ngày mùa, lúa vàng đã được đưa về chất đầy sân.
Những cánh đồng chưa vội ngơi nghỉ, chờ đón những hạt phù sa mang về từ con nước tràn bờ.
Đó là lúc một nghề mới, một chuyến ngao du sông nước bắt đầu.
Thường sau các vụ lúa đông xuân hay hè thu, trên những cánh đồng ở miền Tây.
Vừa thu hoạch lúa xong, người ta bắt đầu cho lùa xuống đồng những đàn vịt đông đến vài trăm hay cả ngàn con.
Theo những người cố cựu ở Đồng Tháp, có lẽ nghề chăn vịt chạy đồng này đã có cùng thời với những bước chân mở đất phương Nam.
nghệ trang trịch chạy đồng này đã có cùng thời với những bước chân mở đất phương nam
Nghề nuôi vịt chạy đồng khá vất vả.
Người nuôi vịt phải chịu cảnh ăn bờ ngủ bụi, lăn lóc sương gió cùng đàn vịt từ đồng này sang đồng khác.
Nhưng cũng thật lạ, vất vả là vậy, du mục là vậy, mà nghề này luôn là nghề cha truyền con nối ở miền Tây.
Cho dù ai cũng thuộc nằm lòng câu ca dao xưa.
Muốn giàu nuôi cá, muốn khá nuôi heo, muốn nghèo nuôi vịt. Vịt chạy đồng là loài vịt đẻ lấy trứng. Khi mùa nước về, những người chăn vịt phải.